Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao và Kinh tế Đối ngoại Hungary.
Szijjártó Péter thăm chính thức Việt Nam từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 10 năm 2020.
Chuyến thăm diễn ra vào dịp hai nước long trọng kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hungary.
Nhân dịp này, hai bên đã ký kết nhiều văn bản quan trọng.
Chiều ngày 16 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Đã hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao và Kinh tế Đối ngoại Hungary Szijjártó Péter.
Hai bên đã ký kết chương trình hợp tác văn hóa giữa Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam.
và bộ nguồn nhân lực hungary giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Tạo cơ sở cho việc tổ chức các hoạt động văn hóa, biểu diễn nghệ thuật của nước này ở nước kia.
Đồng thời tạo khuôn khổ hợp tác giữa các thiết chế văn hóa của hai nước.
Hai bên cũng nhất trí nghiên cứu khả năng ký bản ghi nhớ hợp tác.
trong lĩnh vực thể dục thể thao trong giai đoạn mới.
Cũng trong chiều ngày 16 tháng 10, Bộ Tài chính Việt Nam và Bộ Ngoại giao và Kinh tế Đối ngoại Hungary.
Đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực tài chính.
Biên bản ghi nhớ giúp tăng cường đối thoại và hợp tác giữa hai bên.
Về các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm, đặc biệt là phân tích và dự báo tài chính.
Kinh tế vĩ mô, xây dựng chính sách và quản lý thu chi ngân sách.
Quản lý nợ công và phát triển thị trường trái phiếu chính phủ.
Quản lý kho bạc và các vấn đề về kinh tế tài chính khác.
Trước đó tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam Nguyễn Chí Dũng.
Cũng đã có buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Kinh tế Đối ngoại Hungary.
Szijjártó Péter nhân chuyến thăm Việt Nam.